Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào khoảng 18 h 15 phút ngày 4 tháng 2, trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đã xảy ra mưa đá, rông lốc bất thường, gây ngập úng cục bộ.
Cụ thể, dông lốc kèm theo mưa đá kéo dài trong khoảng 15 phút đã khiến cho một số cây xanh trên các tuyến phố bị gãy đổ.
Nhiều diện tích vườn cây hoa màu của người dân bị dập nát, một số tuyến phố như Trường Trinh, Võ Nguyên Giáp bị ngập úng cục bộ.
Gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông. Một số điểm bị ngập úng gây ách tắc giao thông cục bộ.
Nhiều hộ dân sinh sống và kinh doanh ở hai bên đường bị nước tràn vào nhà.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên đang phối hợp với các cơ quan chức năng xuống cơ sở để xác minh.
Đánh giá thiệt hại, đồng thời giúp đỡ người dân khắc phục sự cố.